Thưa quý vị, sáng nay 21 tháng 4 tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã phát lệnh khởi công dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng, dự án cuối cùng nối cao tốc Bắc Nam phía Đông. Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn. Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng được đầu tư theo phương thức đối tác công tư với tổng mức đầu tư trên 11.000 tỷ đồng, trong đó vốn ngân sách nhà nước tham gia dự án gần 5,5 nghìn tỷ đồng, vốn nhà đầu tư thu xếp trên 5,5 nghìn tỷ đồng. Dự án dự kiến hoàn thành trong năm 2026, thời gian thu phí và vận hành khai thác là 25 năm 8 tháng. Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng được thực hiện trên địa bàn các huyện Chi Lăng, Cao Lộc, Văn Lãng và thành phố Lạng Sơn với tổng
Quan trọng là ước vọng nhiều đời nay của đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế, tạo dư địa, động lực phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh và khu vực Đông Bắc Bộ. Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng biểu dương tỉnh Lạng Sơn, các bộ, ngành, tập đoàn Đèo Cả, các đơn vị liên quan đã vượt qua rất nhiều khó khăn, luôn đổi mới sáng tạo, vượt nắng thắng mưa, thực hiện khối lượng công việc rất lớn trong quá trình chuẩn bị dự án. Cảm ơn nhân dân đã nhường đất cho dự án.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Lạng Sơn thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật, chủ trương của Đảng, động viên nhân dân nhường đất cho dự án, bảo đảm đời sống của nhân dân đến nơi ở mới bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ, phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, chủ động, tích cực.
Các bộ ngành cũng phải phối hợp chặt chẽ với chủ đầu tư, nhà thầu, chính phủ cùng với địa phương chủ đầu tư, nhà thầu nỗ lực với tinh thần khó khăn ở đâu giải quyết ở đó, tăng cường giám sát, kiểm tra, đôn đốc.
Đối với các doanh nghiệp, nhà đầu tư BOT và các nhà thầu thi công, Thủ tướng yêu cầu phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất, rà soát, bám sát, có kế hoạch, phương án, giải pháp cụ thể, bảo đảm chất lượng và tiến độ công trình theo từng tuần, từng tháng.
Nhà đầu tư BOT phải thực hiện đúng hợp đồng và các nội dung đã cam kết. Các nhà thầu thi công, đơn vị tư vấn phải bảo đảm thi công đúng tiến độ, chất lượng, không kéo dài, phải chống lãng phí, tham nhũng tiêu cực, đã cam kết là phải làm, đã làm phải có hiệu quả.
Cùng với đó, các nhà thầu thi công và tư vấn giám sát lưu ý phải chủ động, tích cực triển khai dự án, bảo đảm đạt tiêu chí mẫu mực về quản lý tiến độ, chất lượng, mỹ quan, thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý chất lượng công trình, bảo đảm tuyệt đối an toàn lao động và vệ sinh môi trường trong quá trình thi công, góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân ở vùng dự án đi qua, thiết kế mang bản sắc văn hóa truyền thống, tạo cảnh quan kiến trúc đẹp.
Thủ tướng tin tưởng với truyền thống cách mạng hào hùng của tỉnh Lạng Sơn, nỗ lực vào cuộc của các bộ ngành, đơn vị quyết tâm phấn đấu hoàn thành dự án vào năm 2026.
Nhân sự kiện, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn trao quà tặng của Ban vận động Quỹ vì người nghèo tỉnh Lạng Sơn hỗ trợ cho 30 hộ dân trong vùng dự án trên địa bàn, mỗi hộ một nhà đại đoàn kết trị giá 50 triệu đồng. Thủ tướng cũng đã tặng quà động viên các đơn vị thi công trên công trường. Xin được trân trọng.